Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay ngày 13 tháng 10.
Tại công trình xây dựng tòa nhà trung cư Eco Green Tower có địa chỉ tại số 1 Giáp Nhị, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, khiến ít nhất hai công nhân tử nạn, bốn người khác bị thương.
Hiện nay công trình này đã bị đình chỉ thi công. Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Theo tìm hiểu của phóng viên An ninh TV, đây là công trình chung cư tổ hợp thương mại, văn phòng nhà ở cao tầng Eco Green Tower.
Do công ty cổ phần Sông Đà 101 liên doanh với công ty cổ phần hóa chất làm chủ đầu tư.
Một số người dân cho biết, trong những ngày gần đây, công trình này đang đẩy nhanh tiến độ thi công.
Có rất nhiều ngày, các tổ đội công nhân chia ca làm việc cả ngày lẫn đêm.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng, khi các công nhân.
Đang đổ bê tông tầng 6 thì bất ngờ giàn giáo bị sập xuống.
Từ 4 rưỡi sáng thì nó rơi người từ trên này xuống thôi.
Bình thường thì công trình này có đông công nhân?
Cái sáng nay thì sau khi vụ xảy ra thì công an với lại các cái đơn vị chức năng người ta có đến hay không? Có lúc đến luôn.
có lúc đến đến luôn lúc đấy
Bình thường làm thì nó không bịt cái này, nhưng mà lúc xảy ra nó bịt, nó không cho vào.
Theo thông tin ban đầu.
Hai nạn nhân tử vong gồm có một người đàn ông tên là Lê Văn Quý.
54 tuổi, quê tại xã Tam Hưng, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Một người phụ nữ sinh năm 1992, quê tại Hà Nam.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Công an quận Hoàng Mai đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo chúng tôi ghi nhận tại hiện trường thì đây là một công trình xây dựng khá lớn nằm áp sát khu dân cư.
Và trong quá trình xây dựng thì đã gây ra rất nhiều ảnh hưởng tới đời sống của người dân.
Ngay sau vụ tai nạn xảy ra thì những thông tin về chủ đầu tư của công trình này đã được gỡ bỏ.
Phóng viên của An Ninh TV sẽ tiếp tục theo sát để cập nhật những thông tin tiếp theo về vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.